Bắt đầu từ hôm nay ngày mùng 7 tháng 2, tức mùng 3 Tết, cao tốc Hạ Long Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh chính thức áp dụng thu phí.
Theo đó, giá vé trên cao tốc Hạ Long Vân Đồn được áp dụng theo từng chặng gồm 5 mức đối với từng nhóm phương tiện.
Áp dụng cho 53,6 km đầu tư theo hình thức BOT, thấp nhất là 65.000 đồng một lượt và cao nhất là 435.000 đồng một lượt.
Toàn tuyến có 4 trạm thu phí gồm 2 trạm chính tại đầu và cuối tuyến với 8 cửa soát vé và 2 trạm thu phí phụ tại các nút giao ra và vào cao tốc.
Với 6 cửa soát vé, tại các trạm đều được trang bị cửa thu phí tự động.
Trong giai đoạn hiện tại, cao tốc đang khai thác với tốc độ tối đa 80 km một giờ. Để người dân quen với tuyến đường mới.
Và sau 3 tháng sẽ điều chỉnh lại vận tốc theo thiết kế 100 km một giờ.